Từ ngày mai ngày 10 tháng 8, toàn miền Bắc sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to kéo dài.
Có thể gây ngập úng tại Hà Nội và các tỉnh đồng bằng.
Trong 2 ngày qua, nắng nóng đã xảy ra trên diện rộng ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Các tỉnh Hòa Bình, Sơn La và khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên với nhiệt độ phổ biến 35 ba mươi bảy độ.
Tuy nhiên, ông Hoàng Đức Cường, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Từ ngày mai, từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 8, toàn miền Bắc và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt mưa vừa, mưa to.
Riêng Trung Du, vùng núi Tây Bắc, Việt Bắc sẽ có mưa rất to với tổng lượng mưa từ 150 đến 250 mm.
Cảnh báo nguy cơ lũ quét và sạt lở đất tại những khu vực này.
Tại Hà Nội và các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ có thể xảy ra ngập úng.